Ngày hôm qua, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội đã phối hợp với đội quản lý thị trường số 24 kiểm tra phát hiện hàng trăm máy tạo oxy không rõ nguồn gốc đang chuẩn bị phân phối ra thị trường.
Ước tính giá trị của lô thiết bị y tế bị thu giữ lên tới khoảng 2 tỷ đồng.
Khi tiến hành kiểm tra bất ngờ hai chiếc xe tải mang biển kiểm soát 29H 09416 do Nguyễn Khắc Toản có hộ khẩu thường trú tại tỉnh Phú Thọ điều khiển và một xe mang biển kiểm soát 88C 03273 do Nguyễn Ngọc Nam, hộ khẩu thường trú tại tỉnh Nam Định là lái xe, lực lượng chức năng phát hiện 199 thiết bị y tế là máy thở.
Tại thời điểm kiểm tra, cả hai lái xe đều chưa xuất trình được giấy tờ liên quan đến nguồn gốc xuất xứ của số thiết bị y tế này.
Đồng thời hai lái xe khai nhận.
Chỉ chở thuê.
Và cũng không biết hàng hóa trên xe là hàng gì.
Điều đáng nói, hai chiếc xe tải đều có giấy lưu thông luồng xanh.
Đây được coi là thủ đoạn khá tinh vi của các đối tượng kinh doanh hàng hóa nhập lậu khi lợi dụng xe vận tải đang được ưu tiên.
Thì thực tế gần đây thì chúng ta đã biết rằng là khi mà giãn cách xã hội thực hiện theo chỉ thị 15 và 16 thì khi mà đi vào thực tế thì tất cả các cái xe vận tải đều phải có cái luồng xanh.
Thì các đối tượng đã lợi dụng vào cái việc mà xe vận tải luồng xanh đó để thực hiện các hành vi vận chuyển các cái loại hàng hóa gọi là không có rõ nguồn gốc xuất xứ.
Chính vì vậy mà một lần nữa thì.
Quá trình mà anh em trực ở các cái chốt cũng đã kiểm tra rất là chặt chẽ rồi.
Tuy nhiên là gì ạ? Là có rất nhiều vướng mắc giữa các cái cơ quan chức năng trong liên quan đến việc mà chúng ta ban hành cái luồng xanh và kiểm soát cái phương tiện vận chuyển luồng xanh.
Cho nên là đây là một trong những thực tiễn mà thực tế mà các cơ quan chức năng khi ban hành ra ấy, thì chúng ta cũng rất muốn tốt cho doanh nghiệp, cho người dân trong cái việc liên quan là vận chuyển các cái mặt hàng thiết yếu.
Theo đại diện của công an Hoài Đức, số hàng hóa này qua kiểm tra.
Không có nguồn gốc xuất xứ, không đảm bảo chất lượng.
Quan trọng hơn là thiết bị không có đăng ký tiêu chuẩn chất lượng của Bộ Y tế và cũng không được cấp phép lưu hành.
Nếu thiết bị được đưa vào thị trường sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe người tiêu dùng, gây hậu quả khó lường trong thời điểm dịch bệnh COVID-19 đang có diễn biến phức tạp như hiện nay.
Hiện đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an Hoài Đức và đội quản lý thị trường số 24 đã lập biên bản tạm giữ toàn bộ số hàng hóa và tiến hành làm rõ các nội dung liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.